Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua khu vực vùng núi Bắc Bộ, kết hợp vùng hội tụ gió yếu lên đến 5.000 m.
Nên các khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa, mưa rào và rông lốc.
Đặc biệt, mưa lốc đã làm 118 ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích nông nghiệp trên địa bàn tỉnh bị ảnh hưởng.
Nhà bị tốc mái do mưa lốc, trong đó tại huyện Văn Chấn có 98 nhà, huyện Trấn Yên 17 nhà và huyện Văn Yên 3 nhà.
Mưa lớn đã làm ảnh hưởng đến 8,74 hectare lúa, ngô và cây lâm nghiệp cùng một số gia cầm.
Một số công trình của trường học, thủy lợi, cột điện cũng bị sạt lở, gãy đổ tại các huyện Văn Yên, Văn Chấn, ước tính thiệt hại khoảng 500 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin thiệt hại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các huyện Văn Yên, Trấn Yên và Văn Chấn cùng chính quyền địa phương đã xuống kiểm tra đánh giá mức độ ảnh hưởng.
Huy động lực lượng tại chỗ giúp đỡ các gia đình khắc phục hậu quả.